Tại Nghệ An, hôm qua ngày 8 tháng 1 thì đã có 14 đối tượng trong đường dây đánh bạc trực tuyến liên tỉnh bị công an tỉnh bắt giữ.
Đây là đường dây đánh bạc online quy mô lớn với chân rết ở khoảng 10 tỉnh thành trải dài từ Bắc vào Nam.
Đối tượng cầm đầu đường dây này là Nguyễn Ngọc Hoàng, 30 tuổi, trú tại tỉnh Lâm Đồng. Đang
Hoàng đã tự mua trang thiết bị, thuê địa điểm và móc nối với các tổ chức đánh bạc ở nước ngoài qua mạng.
Choang c1 club để điều hành đường dây đánh bạc.
Giúp sức cho Hoàng còn có bốn đối tượng gồm Nguyễn Bá Linh, Nguyễn Thị Tuyết Nhung, Mai Thị Thúy Trang và Đào Trí Đại.
Ban đầu cơ quan công an xác định Nguyễn Ngọc Hoàng đã sử dụng 5 tài khoản khác nhau để tổ chức đánh bạc với số tiền hàng trăm tỷ đồng.